Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam phối hợp với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức buổi hội thảo Việt Nam trong Hội đồng Bảo an, đối tác vì một nền hòa bình bền vững.
Việt Nam lần đầu tham gia vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào năm 2000.
Từ đó đến nay, sau 10 năm hoạt động, Việt Nam luôn là một thành viên có tinh thần, có quan điểm thực sự.
Có năng lực đóng góp và trách nhiệm hàng đầu trong vấn đề gìn giữ bảo vệ hòa bình an ninh trong khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu đã cùng nhau điểm lại những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong suốt 10 năm hoạt động trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đồng thời trình bày về những vấn đề đang còn tồn tại xung quanh việc giữ gìn hòa bình, an ninh khu vực và quốc tế.
Và từ đó đưa ra những ý kiến thảo luận về những vấn đề Việt Nam cần làm để tăng cường hơn nữa vai trò của mình đóng góp cho Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.